Ngày 16 tháng 6, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ thông xe dự án nâng cấp mạng lưới giao thông phía Bắc lần thứ hai, nâng cấp quốc lộ 217 tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2.
Dự án nâng cấp mạng lưới giao thông phía Bắc lần thứ hai, quốc lộ 217 tỉnh Thanh Hóa với chiều dài 195 km là tuyến đường quan trọng kết nối vùng Bắc Trung Bộ của Việt Nam.
Với các tuyến quốc lộ 6, 6A, 6B vùng Đông Bắc nước Lào thông qua cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, tỉnh Thanh Hóa và cửa khẩu Nậm Soi, tỉnh Hủa Phăn.
Dự án được sử dụng nguồn vốn ngân sách nhà nước cấp từ vốn vay ADB và vốn đối ứng trong nước của chính phủ Việt Nam với tổng mức đầu tư là 1.673 tỷ đồng.
Công trình có ý nghĩa quan trọng hoàn thiện mạng lưới giao thông khu vực kinh tế trọng điểm, mở ra tuyến đường kết nối từ khu kinh tế biển Nghi Sơn đến các huyện miền núi phía Tây của tỉnh Thanh Hóa.